Số của truyền hình Công an Nhân dân. Chương trình phát sóng vào 19 h 45 phút thứ năm.
Vị, khi mua một sản phẩm, quý vị sẽ quan tâm đến điều gì? Bao bì, mẫu.
Phẩm. Với tôi thì khi mua bất kỳ một sản phẩm tiêu dùng nào, điều tôi quan tâm nhất.
Chính là nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm đó.
một sản phẩm như thế này
Và áp dụng sổ tay chuyển đổi số. Nhờ đó, việc định danh và truy xuất nguồn gốc của từng sản phẩm cũng được cụ thể hóa hơn.
Và quét mã trên thiết bị di động. Hiện trên tay tôi đây đang là một chiếc thẻ và chiếc thẻ này thì có gắn mã QR. Chiếc thẻ này có thể mang lại những lợi ích gì cho người tiêu dùng và cũng như là giúp cho doanh nghiệp quản lý được sản phẩm của mình thì ngay bây giờ hãy cùng tôi trải nghiệm dịch vụ này nhé. Tôi vừa mới mua một sản phẩm là một bánh trà. Vậy thì không biết là cái nguồn gốc xuất xứ và cũng như là cái thông tin liên quan đến sản phẩm thì mình phải truy xuất bằng cách nào? Để khiến khách hàng yên tâm hơn thì chúng tôi tích hợp cho sản phẩm.

Nếu mà các bạn gửi ở kho thì có thể theo dõi được là hiện tại thì bánh đang được bảo quản như thế nào tại kho. Hoặc nếu như mà các bạn mà dùng làm quà biếu hay là tặng mọi người.
Thì mọi người hoàn toàn có thể sử dụng mã QR đó để xác thực đây xem đây có phải là sản phẩm của mình không. Mỗi sản phẩm của chúng tôi thì sẽ có một mã số. Mã số này nằm ở bên trong, được dập ở bên trong bánh này và nằm bên ngoài bao bì. Và mỗi mã số này.
Mã số đó sẽ được tích hợp vào QR và QR sẽ xuất ra khi chúng tôi thực hiện giao dịch mua với khách hàng. Ví dụ như hôm nay Lam sẽ mua một món quà như thế này để tặng, thì tôi sẽ xuất cho bạn Lam một cái mã QR để giúp bạn bảo hành.
Và thực hiện những cái điều mà chúng ta vừa trao đổi.
Vâng, tôi vừa mới trải nghiệm mua một sản phẩm.
Và cũng đã được cấp một mã QR.
Riêng cho cái sản phẩm mà tôi đang.
Sở hữu đây.
Và với mã QR này thì tôi có thể dễ dàng.
Truy xuất được nguồn gốc của sản phẩm.
Cũng như là các cái thông tin liên quan tới sản phẩm.
Và tôi tin là với việc.
Áp dụng công nghệ vào các sản phẩm nông nghiệp.
Sẽ làm tăng được giá trị của sản phẩm.
Cũng như là tạo dựng được lòng tin.
Đối với người tiêu dùng.
Khi mà số hóa về thị trường.
Thì chúng ta sẽ thấy là không phải lúc nào.
Chúng ta cũng đến tận nơi.
Để trải nghiệm và mua sản phẩm.
Vì thế cho nên là khi mà số hóa.
Bằng các xác thực của.
Người nông dân này.
Rồi đến nhà sản xuất này.
Rồi đến cơ quan quản lý này.
Thì tôi nghĩ là cái đấy nó đảm bảo.
Cho chúng ta được cái sự tin cẩn.
Bởi vì chúng ta khi tin.
Thì chúng ta sẵn sàng mua sản phẩm.
Hoặc trải nghiệm sản phẩm một cách.
Nhanh nhất và có hiệu quả nhất.
Chúng tôi áp dụng công nghệ.
Blockchain và số hóa để giúp.
Khách hàng có thể truy xuất nguồn gốc.
Và đặc biệt là có thể cập nhật được.
Tình trạng của sản phẩm mọi lúc mọi nơi.
Điều này cũng giúp cho những người nông dân.
Họ có thể có kế hoạch sản xuất của mình.
Và đặc biệt là nó sẽ làm tăng giá trị nông sản Việt Nam.
Đó là một trong rất nhiều đơn vị.
Kinh doanh các mặt hàng nông sản.
Đang đẩy mạnh ứng dụng công nghệ số.
Vào kỹ thuật chế biến, quy trình bảo quản.
Truy xuất nguồn gốc và nâng cao giá trị sản phẩm.
Trong khuôn khổ chương trình hỗ trợ doanh nghiệp.
chuyển đổi số giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam đã ra mắt.
Sổ tay chuyển đổi số cho doanh nghiệp nhỏ.
và vừa trong lĩnh vực chế biến.
Và phân phối thực phẩm.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Những cái đối tượng như các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đặc biệt là các doanh nghiệp.
Ở vùng sâu vùng xa hoặc là các hợp tác xã.
Ở vùng cao, nơi đấy có rất nhiều.
Các đặc sản, các sản phẩm.
Đặc thù của nông nghiệp.
Sản phẩm OCOP sẽ.
Được chuyển hóa.
Bằng cái phương thức số.
Chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng.
Những cái phương thức chuyển đổi số.
Thông qua truy xuất nguồn gốc, thông qua.
Nâng cao giá trị thông qua.
Thông tin của sản phẩm được đưa lên.
Hoặc chúng ta có thể kể những cái câu chuyện.
Từ sản xuất canh tác.
Chế biến thông qua chuyển đổi số.
Thì đấy là những cái câu chuyện.
Mà nó làm gia tăng giá trị của sản phẩm.
Và người tiêu dùng có thể biết được.
Nguồn gốc của sản phẩm.
Thông qua cái việc mà ứng dụng số.
Đối với quyển sổ tay về.
Hỗ trợ cho sản xuất trong lĩnh vực thực phẩm.
Thì là sẽ giúp cho người nông dân rất là.
Họ hiểu được cái tầm quan trọng của việc số hóa.
Trong lĩnh vực nông nghiệp.
Qua thông qua những việc như là truy xuất nguồn gốc.
Thông qua những việc đầu tư về khoa học công nghệ.
Thông qua những việc tham gia.
Chuỗi giá trị thì qua đó thì nâng cao.
Giá trị sản phẩm của người nông dân.
Và cũng như tăng cơ hội tiếp cận.
Vào các thị trường nội địa.
cũng như là thị trường xuất khẩu.
Và mở rộng thêm cái thị trường.
Năng lực sản xuất của doanh nghiệp.
Trong cuốn sổ tay.
Các chuyên gia của chương trình đã phân tích.
Một số khó khăn và đưa ra giải pháp.
Nhằm thúc đẩy chuyển đổi số của doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa trong lĩnh vực chế biến.
Và phân phối thực phẩm. Bên cạnh đó.
Các chuyên gia cũng chia sẻ những bài học kinh nghiệm.
Thực tế và lộ trình chuyển đổi số.
Phù hợp cho doanh nghiệp trong lĩnh vực.
Chế biến và phân phối thực phẩm.
Tại Việt Nam.
Tới đây chúng tôi.
Sẽ cùng với các cơ quan.
Của Bộ Kế hoạch Đầu tư và.
Các sở nông nghiệp địa phương chúng ta có thể tiến hành.
Những cái tập huấn cho.
Đối tượng là bà con nông dân.
Và các hợp tác xã.
Có thể tập huấn online, có thể tập huấn trực tiếp.
Trực tuyến hoặc là.
Có những website để giúp cho.
Người nông dân có thể truy cập một cách dễ dàng hơn.
Qua các phương tiện smartphone hiện tại.
Và chỉ khi.
Mà chúng ta tập huấn đi tập huấn lại.
Và cầm tay chỉ việc.
Thì như vậy thì cái kỹ năng của chúng ta.
Ngày càng tốt hơn.
Và đó là cái mục đích mà chúng ta cần phải làm.
Thường xuyên liên tục chứ không phải là một lần cho nó xong.
Thực hiện những cái công cụ.
Đó là đánh giá cái mức độ sẵn sàng trong chuyển đổi số doanh nghiệp.
Khi mà người nông dân.
Doanh nghiệp người ta vào thực hiện trên cái trang web.
Và chuyển đổi số.
Cục Phát triển Doanh nghiệp và Đầu tư thì họ sẽ đánh giá được.
Mức sẵn sàng trong chuyển đổi số của họ như nào.
Qua cái việc đánh giá như thế thì họ cũng biết là.
Việc chuyển đổi số họ có thể diễn ra thành công hay không.
Và đến cái bước thứ ba này là bắt đầu ra đời.
Quyển sổ tay để.
Người nông dân và doanh nghiệp.
Biết được là muốn chuyển đổi số.
Thì chúng tôi sẽ phải thực hiện những cái việc như nào.
Và thông qua đó.
thì bộ trường doanh nghiệp bảo hiểm tư có những cái
Chương trình hỗ trợ thêm để giúp các người dân.
Nâng cao về nhất là về.
Năng lực quản trị.
Về tiếp cận tài chính.
Và về nâng cao.
Năng lực lãnh đạo.
Cũng như là quản trị cái mô hình kinh doanh.
Của người nông dân và doanh nghiệp.
Cho nó phù hợp hơn.
Việt Nam là quốc gia có mức độ.
Internet phủ sóng mạnh đến cả.
Khu vực vùng sâu, vùng xa.
Thêm vào đó, xu hướng tiếp cận Internet.
Của người dân Việt Nam cũng tương đối nhanh.
So với các nước trong khu vực.
Theo thống kê, có khoảng 63.
Tỷ lệ người nông dân sử dụng điện thoại.
Thông minh. Đây chính là một lợi thế.
Để Việt Nam đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi số.
Trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Là năm Chính phủ hướng tới.
Xây dựng những nền tảng số và.
Dữ liệu số. Khi đó, người nông dân.
Sẽ cùng hưởng lợi từ những.
Tài nguyên số. Đó cũng là phương thức.
Ngành nông nghiệp chế biến nâng cao vị thế.
Của mình trong thời đại số.
Đến đây thời lượng chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Quý vị vào 19 h.
Thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.